các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé

Cắt đứt mối quan hệ với công ty của cố ca sĩ. Theo đó, clip rất ngắn quay cảnh Hồ Văn Cường và mẹ ruột đang cùng nhau dọn dẹp lau nhà ở khu vực ban công hoặc sân thượng.
Ca sĩ trẻ cười tươi, vừa làm vừa đùa giỡn gì đó.
Có thể thấy nhà cửa còn khá bộn bề, đồ đạc ngổn ngang.
Một người thanh niên còn đang bắt thang để làm điện.
Nhìn khung cảnh cộng với dòng dẫn.
Con cảm ơn mọi người, con và gia đình đã dọn ra ở riêng ạ.
Khiến nhiều người tin rằng đây chính là cảnh hai mẹ con dọn đồ sang một ngôi nhà mới.
Bắt đầu một cuộc sống mới tách biệt với nhà của cố ca sĩ Phi Nhung, cũng như thị phi bủa vây liên quan đến cát xê.
Nhiều fan của Hồ Văn Cường đã vào chúc mừng bước đi mới của ca sĩ trẻ.
Coi thằng bé nó vui chưa kìa, nụ cười hạnh phúc đó trời.
Vẫn vàng, chân cứng đá mềm nhé Cường ơi.
Một người bình luận.
Song song đó cũng có người buông lời chê trách Hồ Văn Cường.
Theo luồng ý kiến này, mấy ngày trước, ca sĩ trẻ vẫn hoàn toàn im lặng trước áp lực cũng như bị chất vấn.
Về những.
Uẩn khúc phía sau chuyện xích mích với mẹ nuôi.
Vậy mà, ngay khi nhận được tiền và ra riêng, ca sĩ trẻ lại vui vẻ cười đùa.
Tuy nhiên, những người tỉnh táo đã ngay lập tức nhận ra hai vấn đề lớn trong clip này.
Khi nghe kỹ lại, dù người đăng tải đã cố tình chèn nhạc và chỉnh nhạc rất lớn.
Vẫn có thể nghe tiếng của cố ca sĩ Phi Nhung.
Cô nói gì đó về việc sắp xếp các góc nhà, trong đó rõ nhất là câu.
Sau này mấy cái khu này mình trồng bom nè, rõ mồn một.
Tóc của mẹ ruột Hồ Văn Cường trong clip là tóc dài.
Khác hẳn với tóc của hiện tại là tóc tém.
Chưa kể đến việc Hồ Văn Cường có da có thịt hơn hẳn.
Vẻ ngoài tiều tụy trong những hình ảnh video xuất hiện gần đây.
Với ba chi tiết đó.
Có thể xác định đây là một clip cũ được quay lại.
Từ thời điểm trước khi cố ca sĩ Phi Nhung mắc bệnh và nằm viện.
Clip này không liên quan gì đến việc Hồ Văn Cường ra riêng.
Cũng như không hé lộ gì về thái độ của ca sĩ sau vụ việc.
Dân mạng cũng lên án dữ dội việc các tài khoản giả mạo thi nhau đặt tên là Hồ Văn Cường.
Nhận vơ là nick chính chủ của nam ca sĩ.
Đăng tải clip cũng như bình luận dạo trên mạng xã hội.
Đó không chỉ là hành vi mạo danh câu view.
Mà còn có thể khiến nhiều người hiểu lầm, có những nhận xét không đúng với nam ca sĩ trẻ.
Trước đó không lâu.
Phía quản lý của cố ca sĩ Phi Nhung đã trao trả toàn bộ tiền cát xê của Hồ Văn Cường.
Với hy vọng chấm dứt mọi ồn ào.
Có thể xác định đây là một clip cũ được quay.
Từ thời điểm trước khi cố ca sĩ Phi Nhung mắc bệnh và nằm viện.
Clip này không liên quan gì đến việc Hồ Văn Cường ra riêng.
chiều ngày mười một tháng mười
Thông tin gia đình Hồ Văn Cường nhận lại toàn bộ tiền trong 5 năm qua.
Trở thành tâm điểm chú ý.
Sau nhiều tranh cãi.
Công ty của Phi Nhung đã quyết định trao lại cát xê để giải quyết hết những ồn ào.
Được biết, công ty đã trao hết tiền giữ giúp Hồ Văn Cường.
Cộng thêm 500 triệu mà Phi Nhung hứa sẽ cho con nuôi khi ra riêng.
Về tiền thưởng quán quân Việt Nam Idol Kids 2016.
Vốn nằm trong sổ tiết kiệm do chính mẹ nam ca sĩ giữ.
Công khai xong xuôi mọi chuyện.
Hình ảnh về buổi trả tiền này cũng được chia sẻ lên mạng xã hội.
Một clip quay lại phát ngôn của mẹ Hồ Văn Cường khiến cộng đồng mạng càng thêm chú ý.
Trong đó bà Thu cầm quyển sổ tiết kiệm trên tay.
Năn nỉ dư luận hãy để mọi chuyện chấm dứt, đừng bàn tán thêm.
Sau đó, mẹ ruột của Hồ Văn Cường cũng xuất hiện trong đoạn clip cùng với cuốn sổ tiết kiệm.
Và nói rõ về số tiền thưởng 180 triệu đồng của con trai.
Tôi để đây chứ không có mất mát gì, mọi người đừng nói gì cho chị tôi.
Chị tôi mất rồi, để cho chị tôi yên.
Trước đó, chị Trang Trần đến tận nhà live stream gặng hỏi.
Mẹ Hồ Văn Cường cũng đã khẳng định không nhờ ai lên tiếng đòi tiền hộ.
Bà mong muốn dư luận không nhắc đến Phi Nhung để người đã khuất được yên nghỉ.
Trong khi đó, phía công ty Phi Nhung cho biết đã giải quyết xong xuôi mọi việc về tiền nong.
Cùng với đó, từ nay Hồ Văn Cường cũng sẽ ra riêng.
Những vấn đề phát sinh sẽ không còn liên quan đến công ty.
Được biết gia đình nam ca sĩ sẽ chuyển ra ngoài, không còn sống tại nhà cố ca sĩ.
Đây cũng là nguyện vọng của giọng ca trẻ.
Ít phút sau khi công ty thông báo, Hồ Văn Cường cũng chia sẻ trên trang cá nhân về chuyện này.
Cậu bé gửi lời xin lỗi đến mọi người vì bản thân im lặng mà gây nên những hiểu lầm.
Bên cạnh đó, con nuôi Phi Nhung còn khẳng định.
Bản thân không bao giờ quên công ơn dạy dỗ chăm sóc của người mẹ đã khuất.
Chỉ là không biết cách thể hiện cảm xúc trên mạng xã hội.
Cùng lúc đó, Hồ Văn Cường cũng lên tiếng trên trang cá nhân.
Mong muốn khép lại toàn bộ lùm xùm vừa qua.
Mẹ Nhung đã đi, con dẫu sao vẫn mang ơn mẹ rất nhiều.
Và con chưa từng phủ nhận công ơn mẹ bao năm qua đã nâng đỡ.
Việc mẹ ra đi là điều con không bao giờ nghĩ tới.
Con cũng có những điều giang dở chưa kịp nói với mẹ.
Con không có thói quen thể hiện cảm xúc trên mạng xã hội.
Nhưng con tin mẹ ở nơi xa sẽ hiểu được lòng con.
Mọi chuyện đã được giải quyết.
Con mong mọi người sẽ thôi nhắc về vấn đề này.
Để những chuyện buồn sẽ qua đi, để mẹ có thể an nghỉ nơi xa.
Bản thân con cũng không muốn nhớ về những chuyện không vui đó nữa, Hồ Văn Cường chia sẻ.
Dưới bình luận, nhiều người vui mừng khi Hồ Văn Cường cuối cùng.
Cũng đã nhận về số tiền mình kiếm được nhiều năm qua.
Tuy nhiên, cũng không ít người nghi ngờ bài đăng này liệu có phải do nam ca sĩ viết.
Khi cách hành văn giống như được soạn sẵn.
Câu chuyện tiền nong vẫn chưa thực sự được khép lại.
Đâu đó còn nghi ngờ số tiền liệu đã đúng, đủ hay chưa.
Dù vậy, điều người hâm mộ mong mỏi nhất lúc này.
Là Hồ Văn Cường sẽ lấy lại tinh thần và vượt qua sóng gió này.
Điều đáng nói là trước khi mất không lâu, Phi Nhung từng có lời trần tình với báo chí rằng.
Tôi không dạy nổi Hồ Văn Cường nữa nên đã phải làm chuyện như vậy.
Trong chương trình Chuyện Ngại Nói tuần này, Phi Nhung đã tâm sự về chuyện nuôi dạy con nuôi Hồ Văn Cường.
Tôi có nhiều con nuôi nhưng nuôi dạy chúng rất nghiêm khắc, theo kiểu riêng của tôi.
Tôi về chùa là mỗi đứa phải ở một phòng, ngủ riêng một chỗ.
Không đắp mền chung của ai của người đó.
Chùa tôi là chùa nữ nên tôi nuôi các bé nam tới năm 14 tuổi là cho chúng về chùa khác ở, không còn trách nhiệm.
Tất nhiên, lâu lâu tôi vẫn thăm các con và hỏi thăm xem các con như thế nào.
Ở nhà tôi thì Hồ Văn Cường và Đức Hiếu là hai đứa làm tôi sốc nhất.
Bắt đầu từ năm 16 tuổi, tôi đã thấy các con có sự thay đổi khác thường về tính cách.
Tôi biết được điều đó nên không la mắng con nữa mà thay đổi cách dạy dỗ, đánh vào tâm lý của con.
Hồi con gái Wendy 16 tuổi, tôi cũng dạy như vậy.
Tôi dạy Wendy sao thì dạy Hồ Văn Cường, Đức Hiếu như thế.
Mỗi khi con làm điều gì đó không đúng, tôi chỉ nói nhẹ nhàng rằng.
Con làm điều này là sai, con khiến mẹ buồn.
Nó nói gì tôi cũng nghe, không cãi lại ngay lập tức.
Tôi đợi một tuần sau mới phân tích giảng giải cho con hiểu.
Tôi cũng quan tâm hỏi con chuyện ở trường lớp, bạn bè ra sao.
Rồi tự lấy những câu chuyện của mình ra chia sẻ cùng con.
Tôi học cách làm bạn để tâm sự mọi thứ cùng con.
Đức Hiếu là đứa tôi nuôi từ nhỏ đến lớn.
Nên cứng đầu hơi chút là.
Khóc, đùng cái đòi đi tìm mẹ.
Nhưng ai biết được mẹ nó ở đâu.
Lúc đó tôi mới bảo, mẹ là mẹ của con.
Mẹ đã nhận con là lo cho con như thế nào từ khi con bé.
Nếu ai đó nhận là mẹ của con mà giàu có.
Là mẹ trao liền cho người đó.
Nên con đừng sợ mẹ chia cắt này nọ.
Nhưng bây giờ con đi tìm mẹ thì tìm ở đâu?
Con không có một ai quen biết ngoài kia.
Con nghĩ lại đi, ai là mẹ của con?
Thời điểm từ 16 đến 18 tuổi.
Đức Hiếu sống khép mình, giấu kín mọi chuyện.
Sớm nắng chiều mưa.
Tôi biết được điều đó nên lâu lâu phải xuống phòng coi xem.
Con ra sao rồi ôm con vào lòng.
Cho con biết được tôi là mẹ của nó.
Nhiều lúc con không làm được việc.
Tôi cũng không la mắng gì hết.
Chỉ nói nhẹ nhàng.
Cái gì con thích tôi đều cho con đi học.
Con Hồ Văn Cường là nghệ sĩ nên lại có tính cách khác.
Tôi không thể dạy theo kiểu đó được.
Và cứ qua hết trường hợp nọ tới trường hợp kia.
Thực sự tôi rất buồn vì rất khó để dạy được Hồ Văn Cường.
Vốn dĩ Hồ Văn Cường sống khép kín.
Nên tôi khó có thể gần gũi, ôm nó vào lòng như Đức Hiếu được.
Mọi người trong nhà đều nghĩ Hồ Văn Cường là ca sĩ.
Nên nó tự do, thành ra nó sống hơi ảo một chút.
Đi học không chịu giao lưu, chơi với ai.
Fan đưa Hồ Văn Cường lên mây.
Nên nó thành ra bệnh ngôi sao.
Nghĩ người khác phải tìm đến nó.
Thành ra mọi người trong nhà không ai muốn dạy Hồ Văn Cường nữa.
Đến một lúc tôi không dạy nổi Hồ Văn Cường nữa.
Nên đã phải làm chuyện như vậy trên Facebook.
Tôi phải hy sinh chính hình ảnh của tôi.
Để Hồ Văn Cường biết được.
Không phải đơn giản mà con vô được giới nghệ sĩ.
Nếu không có tôi rồi để một mình Hồ Văn Cường ra ngoài.
Sẽ rất nhiều khó khăn.
Trước cái chết của cố nữ nghệ sĩ Phi Nhung.
Khiến nhiều người trong giới nghệ thuật.
Cũng như người dân trên cả nước.
Đều rất quan tâm, bàng hoàng và tiếc nuối.
Mới đây trên kênh YouTube của mình.
Ca sĩ Long Nhật đã lên tiếng bênh vực Phi Nhung.
Và nhắc nhở bài học ăn cháo đá bát đối với Hồ Văn Cường.
Anh có chia sẻ, tôi nói như vậy để mọi người thấy được.
Phi Nhung đã phải vất vả thế nào với các con nuôi.
Vậy thì dựa vào đâu để các người?
Chỉ trích Phi Nhung, cháo đá bát đối với Hồ Văn Cường.
Anh có chia sẻ, tôi nói như vậy để mọi người thấy được.
Phi Nhung đã phải vất vả thế nào với các con nuôi.
Vậy thì dựa vào đâu để các người chỉ trích Phi Nhung?
Thông tin vừa rồi cũng đã kết thúc.
Chương trình ngày hôm nay của chúng tôi.
Cảm ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi.
Xin chào và hẹn gặp lại.